Dự Đại hội Đảng bộ huyện Tiền Hải, tỉnh Thái Bình lần thứ 28, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư mong muốn Đảng bộ chính quyền huyện Tiền Hải.
Thực hiện tốt nghị quyết của Đảng bộ, các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Xứng đáng là quê hương tiếng trống năm 30.
Nhân dịp này, đồng chí trao tặng Đảng bộ huyện Tiền Hải bức tranh Bác Hồ về thăm xã Nam Cường năm 1900.
Từ những thành tích đã đạt được trong nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ huyện Tiền Hải sẽ tăng cường.
Xây dựng Đảng bộ trong sạch, vững mạnh, nâng cao năng lực lãnh đạo.
Sức chiến đấu của các tổ chức đảng và đảng viên, khai thác hiệu quả lợi thế khu kinh tế Thái Bình.
Phát triển nhanh, bền vững, đồng thời đẩy mạnh phát triển văn hóa xã hội.
Nâng cao đời sống vật chất tinh thần cho người dân.
Mục tiêu đến năm 2025, tỷ trọng công nghiệp, xây dựng và dịch vụ chiếm 80% trở lên.
Tỷ trọng lao động nông nghiệp giảm xuống còn 22%, tỷ lệ dân số tham gia bảo hiểm y tế đạt từ 95% trở lên.